Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, thời gian gần đây, liên tiếp các vụ ngộ độc thực phẩm liên quan thức ăn đường phố, thức ăn bày bán ở khu vực cổng trường xảy ra gần đây khiến người dân bất an. Trước thực tế đó, Hà Nội là địa phương đầu tiên triển khai mô hình kiểm soát an toàn thực phẩm dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố xung quanh trường học với mục tiêu ngăn chặn thực phẩm bẩn len lỏi vào học đường.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nha Trang từ đầu năm đến nay đã có tới 4 vụ liên quan đến các thực phẩm xung quanh trường học, trong đó ghi nhận một ca tử vong.
Không chỉ có Nha Trang, nhiều địa phương khác trên cả nước, an toàn thực phẩm xung quanh trường học luôn là vấn đề nóng.
Dạo qua khu vực xung quanh cổng trường ở bất kỳ địa phương nào cũng dễ nhận thấy số lượng hàng quán mọc lên ngày càng nhiều.
Điều đáng nói là những thực phẩm được bày bán ở đây đều có đặc điểm chung, không nguồn gốc, không xuất xứ, không hạn sử dụng.
Thế nhưng những thực phẩm này vẫn ngày càng cuốn hút học sinh và trở thành mối nguy hại cho sức khỏe thế hệ tương lai.
Từ thực trạng trên, Phó giáo sư tiến sĩ Trương Tuyết Mai, Phó Viện trưởng Viện Dinh dưỡng Quốc gia phân tích.
Tác hại đầu tiên khi sử dụng thực phẩm không an toàn là ngộ độc thực phẩm.
Tiếp đến là các chất bảo quản, phụ gia, hóa chất, phẩm màu có trong những loại thực phẩm này.
Không ai có thể đảm bảo được về tiêu chuẩn định lượng và về lâu dài ảnh hưởng đến sức khỏe của trẻ.
Thêm vào đó, những loại thực phẩm này bày bán ở gánh hàng rong đều dư lượng muối, dư lượng đường.
Hoặc các chất béo bất lợi cho sự phát triển của cơ thể trẻ.
Tuy nhiên, việc quản lý các hàng quán xung quanh khu vực cổng trường lại gặp nhiều khó khăn.
Trưởng phòng y tế quận Hoàn Kiếm Phạm Thị Thanh Nhàn cho biết.
Những cửa hàng cố định đã có giấy chứng nhận và được cơ quan chức năng của quận thường xuyên kiểm tra thì không đáng lo ngại.
Ngược lại, những gánh hàng rong thì rất khó quản lý, xử phạt.
Cứ bao giờ tan học là đủ loại đồ ăn thức uống được bày bán trên những chiếc xe đạp, xe đẩy lại xuất hiện trước cổng trường.
Khi cơ quan chức năng đến, họ di chuyển rất nhanh sang địa bàn khác.
Thậm chí khi bị xử phạt, họ sẵn sàng bỏ cả phương tiện đồ nghề để thoát thân.
Với mục tiêu đưa các hàng quán trước cổng trường vào khuôn khổ.
Năm 2023, quận Hoàn Kiếm đã xây dựng mô hình kiểm soát an toàn thực phẩm dịch vụ ăn uống.
Thức ăn đường phố xung quanh trường học.
từ năm hai nghìn hai mươi bốn
Mô hình này bắt đầu được triển khai tại một số trường như tiểu học Trần Quốc Toản.
Tiểu học Tràng An, mầm non tháng 8, Trung học cơ sở Hoàn Kiếm, Trung học phổ thông Trần Phú.
Và một số tuyến phố Nhà Trung, Nhà Thờ, Lý Quốc Sư, Quang Trung, Nguyễn Khắc Cần.
Trên địa bàn hai phường Tràng Tiền và Hàng Trống.
Đối tượng áp dụng mô hình này là các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Thức ăn đường phố xung quanh cổng trường học gồm nhà hàng, cửa hàng ăn uống.
Quầy hàng kinh doanh thức ăn chín, hàng rong.
Phó Chủ tịch UBND quận Hoàn Kiếm Nguyễn Quốc Hoàn cho biết.
Với mô hình này, quận đặt ra mục tiêu tăng cường kiểm soát an toàn thực phẩm.
Truy xuất nguồn gốc thực phẩm đối với cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Thức ăn đường phố, không để xảy ra ngộ độc thực phẩm và các bệnh truyền qua thực phẩm.
Đồng thời nâng cao nhận thức của học sinh và cha mẹ học sinh đối với an toàn thực phẩm.
Thông qua việc lựa chọn các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đủ điều kiện an toàn.
Cụ thể, trung bình mỗi cơ sở tham gia vào mô hình sẽ được kiểm tra giám sát 4 lần.
Với các nội dung chấp hành các quy định về an toàn thực phẩm, nguồn gốc thực phẩm.
Kiểm nghiệm thức ăn, xét nghiệm nhanh.
Lần kiểm tra sau sẽ kiểm tra việc khắc phục những tồn tại, hạn chế của cơ sở.
Mà lần kiểm tra, giám sát trước đã chỉ ra. Đồng thời, lực lượng chức năng xử lý nghiêm.
Các cơ sở vi phạm công khai trên hệ thống loa truyền thanh phường.
Trang thông tin điện tử của phường hoặc trên các phương tiện thông tin đại chúng khác.
Để đạt được mục tiêu mà mô hình đề ra, đòi hỏi trách nhiệm và sự vào cuộc quyết liệt.
Của các bên liên quan như phòng y tế, phòng giáo dục và đào tạo, trung tâm y tế.
Ủy ban nhân dân các phường, lực lượng công an, nhà trường, cơ sở kinh doanh và phụ huynh học sinh.
Tri cục trưởng Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội Đặng Thanh Phong đánh giá.
Mô hình kiểm soát an toàn thực phẩm, dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố xung quanh trường học.
Là mô hình mới, lần đầu tiên triển khai.
Do đó, sau khi quận Hoàn Kiếm triển khai mô hình thành công, thành phố sẽ có đánh giá để nhân rộng.
Vâng thưa quý vị, không chỉ riêng Hà Nội, thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Cũng xảy ra không ít vụ ngộ độc thực phẩm, gióng lên hồi chuông báo động đỏ về siết chặt an toàn thực phẩm.
Trước tình hình này, chính quyền địa phương đã vào cuộc để ngăn chặn tình trạng thực phẩm bẩn bủa vây xung quanh trường học.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra liên tiếp 3 vụ nghi ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ăn đồ ăn được bán trước cổng trường.
Trong đó, hai vụ xảy ra tại thành phố Nha Trang và một vụ tại thị trấn Tô Hạp, huyện Khánh Sơn, khiến hàng chục học sinh phải nhập viện.
Một em học sinh trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi nhắc lại vụ việc, em và nhiều bạn khác phải nhập viện sau khi ăn bữa sáng.
Em cho biết, sáng hôm đó em ăn cơm gà tại một quán quen được bán trước cổng trường.
Khi em ăn không thấy có mùi vị gì bất thường.
Nhưng một lúc sau em có.
Cảm giác đau bụng buồn nôn.
Khi lên lớp, em mới biết một số bạn cũng có biểu hiện giống em, rồi được mẹ đón về và đưa đến bệnh viện.
Sau vụ việc, em và nhiều bạn trong lớp cảm thấy lo lắng, không dám ăn uống hàng quán ngoài lề đường.
Và nhắc nhở nhau cẩn thận hơn khi lựa chọn quán ăn.
Một phụ huynh học sinh cho biết đôi khi quá bận công việc nên đành cho con tiền ăn sáng trước cổng trường.
Nhưng sau nhiều vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra, chị cảm thấy rất lo lắng.
Và sẽ cố gắng tranh thủ thời gian để chuẩn bị đồ ăn cho con ở nhà.
Vị phụ huynh chia sẻ, thời tiết mùa này nóng rất dễ khiến thức ăn bị ôi thiêu.
Mà chúng ta không thể theo dõi được cách bảo quản thức ăn của người bán.
Nên tốt nhất phụ huynh nên chủ động nấu ăn cho con và nhắc nhở con cái không ăn đồ tại các hàng quán rong trước cổng trường.
Bà Phạm Thị Châu Anh, Phó trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Nha Trang chia sẻ.
Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo liên ngành về vệ sinh an toàn thực phẩm thành phố Nha Trang.
Những điểm bán rong buổi sáng cho học sinh thường chế biến từ tối hôm trước.
Thực phẩm không được bảo quản tốt, quy trình chế biến và đầu vào của các thực phẩm rất dễ gây ngộ độc.
Bà Châu Anh cũng cho biết sẽ đề xuất tăng cường các lớp tập huấn đối với cấp tiểu học.
Đối với cấp trung học cơ sở, phòng đang nghiên cứu các văn bản liên quan để xem xét việc tổ chức căng tin trong trường học.
Ngày 11 tháng 4, nhiều trường học trên địa bàn thành phố Nha Trang hiện sạch, thoáng.
Hầu như rất ít bóng dáng của những xe hàng rong đến để chào mời học sinh mua đồ ăn thức uống.
Sau giờ tan học buổi sáng và chiều.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi, nơi từng xảy ra tình trạng nhiều học sinh nhập viện.
Sau khi ăn trước cổng trường, không thấy hiện tượng các xe hàng rong bủa vây.
Tương tự cổng trường tiểu học Phương Sài, trường trung học cơ sở Yersin.
Cũng không có xe hàng rong chào mời học sinh, phụ huynh mua hàng trước, sau giờ tan học.
Một số trường còn treo bảng cấm bán hàng rong xung quanh.
Nói về lý do không mua hàng rong, một em học sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi chia sẻ rằng.
Thời gian gần đây, em được ba mẹ và trường nhắc nhở nhiều.
Nên em cũng cảm thấy hàng rong không an toàn và không mua nữa.
Khi ra về, em và nhóm bạn nếu đói bụng thì qua các cửa hàng tiện lợi để mua hoặc về nhà ăn.
Tuy nhiên, trưa ngày 11 tháng 4, tại khu vực trường trung học cơ sở Trưng Vương.
Phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang vẫn còn một vài quán ăn vặt đối diện trường bán các món.
Như là bánh tráng, sushi, nước ngọt, mì tôm.
Nhiều học sinh sau giờ tan trường đã tập trung đến các quán này để mua đồ ăn.
Ngày 9 tháng 4 vừa qua, Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Nha Trang đã có văn bản yêu cầu.
Các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, các nhóm trẻ lớp mẫu giáo, lớp mầm non.
Độc lập thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Trong văn bản, Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Nha Trang nêu rõ nội dung.
Thường xuyên theo dõi, phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân xã phường.
Trong việc xử lý tình trạng bán hàng rong, thức ăn đường phố, mất an toàn giao thông.
An ninh trật tự xung quanh khu vực trường học.
Ông Bùi Xuân Minh, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Để hạn chế tình trạng ngộ độc thực phẩm, tỉnh Khánh Hòa đang triển khai nhiều giải pháp.
Từ tuyên truyền, vận động nâng cao nhận thức đến kiểm tra xử lý.
Các địa phương sẽ kết hợp kiểm tra về an toàn thực phẩm với kiểm tra trật tự đô thị.
Với các hộ kinh doanh thức ăn đường phố, không để xảy ra tình trạng bán hàng rong.
bán thức ăn nước uống trước cổng trường học làm ảnh hưởng đến sức khỏe của học sinh. Và thưa quý vị, đến đây thì thời lượng của chương trình đã kết thúc. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi tới quý vị trong video tiếp theo. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Kính chào và hẹn gặp lại.